Chiều 27 tháng 2, Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt Nam đã có buổi gặp mặt tại trụ sở Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh để kỷ niệm 63 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia gửi lời chúc mừng tới tất cả các y bác sĩ, chuyên gia y khoa Việt Nam, bày tỏ biết ơn những thầy thuốc Việt Nam đã luôn dành tâm huyết, trí tuệ và sức lực của mình trong sự nghiệp chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Được thành lập cách đây tròn một năm đúng vào ngày thầy thuốc Việt Nam, Hội Thầy thuốc Campuchia gốc Việt Nam là một tổ chức tình nguyện, hoạt động từ thiện vì cộng đồng người Việt ở Campuchia.
Tự nguyện đóng góp kinh phí tổ chức các hoạt động miễn phí như tuyên truyền giáo dục y học thường thức, khám, tư vấn sức khỏe, cấp thuốc, tiêm vaccine cơ bản, giúp đỡ bà con người Việt có hoàn cảnh cơ cực, những người phải vất vả mưu sinh hàng ngày và không có điều kiện trang trải chi phí điều trị y tế.